Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện lập biên bản một doanh nghiệp sản xuất giấy dùng rác thải công nghiệp để đốt lò sấy không đảm bảo quy định về xử lý chất thải.
Vào thời điểm kiểm tra, lực lượng cảnh sát môi trường phát hiện tại khu vực lò đốt của công ty trách nhiệm hữu hạn Đồng Xuân tại xã An Tây, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Các công nhân đang sử dụng rác thải công nghiệp đã qua sử dụng để đốt lò sấy.
Đại diện công ty này không xuất trình được giấy phép xử lý chất thải rắn công nghiệp.
Khu vực xung quanh lò đốt rác thải vương vãi khắp nơi, nước thải và xỉ than của lò đốt cũng không được xử lý đúng quy định, gây ô nhiễm môi trường.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện xe tải biển kiểm soát 77C 11529 do Cù Huy Mười, thường trú tại Hà Tĩnh điều khiển.
Chở khoảng 11.400 kg chất thải công nghiệp từ các công ty khác đến giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đồng Xuân để đốt.
Qua kiểm tra, xe ô tô này cũng không có.
Giấy phép vận chuyển rác thải theo quy định.